Nằm trong hành trình bay trình diễn khắp châu Á, sáng nay máy bay Airbus A220-300 đã đến Hà Nội.
Bay trình diễn đường bay Nội Bài Hạ Long.
A220 là máy bay hiện đại nhất trong phân khúc máy bay 100 đến 150 chỗ.
Mang lại hiệu quả vượt trội và sự thoải mái cho hành khách với mức tiêu thụ nhiên liệu thấp hơn 20%.
So với máy bay thế hệ trước.
Trong hành trình trình diễn Nội Bài Hạ Long, khách hàng và giới truyền thông đã được tận mắt.
Trải nghiệm các tính năng đặc biệt, sự thoải mái và hiệu suất vượt trội của máy bay.
Giúp mang lại lợi ích cho nhà khai thác và hành khách.
Đây là dòng máy bay duy nhất chúng tôi thiết kế hướng tới thị trường châu Á Thái Bình Dương.
Với dòng máy bay một lối đi này có kích cỡ vừa tiêu chuẩn Việt Nam.
So với dòng trước đây của Airbus thì ghế ngồi của máy bay A220 có kích cỡ rộng hơn từ 1 tới 2 inch.
Chúng tôi hy vọng là A220 sẽ được đón nhận tại thị trường hàng không Việt Nam.
Trước khi đến Việt Nam.
Máy bay Airbus A220 đã dừng chân tại sân bay quốc tế Incheon tại Seoul, Hàn Quốc.
Và bay đến Yangon của Myanmar.
Điểm đến đầu tiên của chuyến bay trình diễn.
Sau khi rời Hà Nội, máy bay sẽ tới Bangkok, Thái Lan và Kuala Lumpur của Malaysia.
Trước khi bay tiếp về phía Bắc đến Nagoya của Nhật Bản.